Thưa quý vị, ngày hôm nay đoàn công tác Công an tỉnh Hưng Yên đã đến thăm hỏi, động viên và trao tặng số tiền 134 triệu đồng.
Cho gia đình 6 liệt sĩ hy sinh và 2 cán bộ chiến sĩ công an bị thương khi làm nhiệm vụ tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đoàn công tác đã tới thắp nén tâm hương tưởng nhớ các đồng chí cán bộ công an xã và cán bộ xã hy sinh.
Đoàn công tác Công an tỉnh Hưng Yên đã trao quà và bày tỏ sự tiếc thương, chia buồn sâu sắc với những đau thương mất mát to lớn của thân nhân, gia đình các đồng chí.
Đồng thời bày tỏ mong muốn thân nhân của các liệt sĩ cố gắng vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Sự hy sinh của các đồng chí mãi mãi được Đảng, Nhà nước, lực lượng công an và nhân dân ghi nhận, biết ơn.
Cùng ngày, đoàn đã đến thăm hỏi, động viên, tặng quà hai đồng chí cán bộ công an xã Ea Cơ Tu bị thương đang điều trị tại bệnh viện.
Mong muốn các đồng chí sớm bình phục, ổn định sức khỏe, tiếp tục sự nghiệp giữ gìn an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng cho biết phối hợp với Bộ Tư lệnh Vùng 2 Cảnh sát biển Việt Nam vừa triệt phá đường dây mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy với số lượng lớn do đối tượng người ngoại tỉnh điều hành hoạt động trên địa bàn thành phố Đà Nẵng. Hai đối tượng bị bắt gồm Lương Cao Hải Đăng quê ở Hà Nam và Huỳnh Chí Khải trú tại Tiền Giang. Trước đó vào đêm ngày 13 tháng 6, lực lượng công an đã bắt quả tang Đăng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ gần 200 g ma túy loại ketamin, 317 viên thuốc lắc, 39 gói ma túy dạng cà phê có trọng lượng gần 1 kg. Mở rộng vụ án, cơ quan công an bắt khẩn cấp Huỳnh Chí Khải, thu giữ 3 gói ma túy loại ketamin. Hiện công an thành phố Đà Nẵng đang tạm giữ Đăng và Khải để tiếp tục điều tra mở rộng. Với hành vi điều khiển xe máy lạng lách đánh võng, bốc đầu, đua xe gây náo loạn đường phố, 7 đối tượng vừa bị công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh khởi tố và trong đó ra lệnh tạm giam 4 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng. Cơ quan công an xác định từ tháng 2 năm 2023 đến nay, Đặng Đình Quảng trú tại huyện Yên Phong thường xuyên đăng tải.

Đắk Lắk, song song với thái độ kịch liệt lên án hành động phá rối an ninh trật tự của các đối tượng xấu, bà con đồng bào huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk cũng tuyệt đối an tâm vào các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an cũng như các lực lượng chức năng đã và đang triển khai trên địa bàn.
Và sau 4 ngày xảy ra vụ việc tới nay, cuộc sống của người dân nơi đây đã trở lại trạng thái bình thường. Và sau đây là ghi nhận tại xã Ea Tiêu, một trong hai xã đã xảy ra vụ nổ súng vào đêm ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Có nhà sát trụ sở xã Ea Tiêu, những tiếng đạn súng, bom xăng đêm 11 tháng 6 vẫn còn là nỗi ám ảnh đối với gia đình chị Oanh.
2 ngày đầu, cả gia đình không dám ra ngoài vì sợ. Nhưng nay, khi nhóm đối tượng bị lực lượng công an bắt giữ, người phụ nữ này đã hoàn toàn yên tâm mở lại cửa hàng để buôn bán. Tôi phải đóng cửa, đóng mấy hôm nay đóng cửa em mới mở lại đi chứ. Đâu có ai dám đi ra khỏi nhà đâu, mán rờ như vậy mà. Ai sợ chết chứ chị, em sợ chết chứ. Bữa nay thì cũng vẫn còn hơi sợ tại vì chưa bắt được hết, nhưng mà nói chung là vẫn tin tưởng mấy chú công an là sẽ bắt được hết nên vẫn mở.
Tại trụ sở xã Ea Tiêu, các hoạt động trở lại bình thường. Bà con trong xã đã đến làm các thủ tục hành chính. Mọi sự bất ổn, lo lắng đã qua.
Thì nó sợ quá, thì nó không dám.
Trời. Còn bây giờ thì sao ạ? Hả? Còn.
Còn bây giờ thì đỡ rồi.
Hết sợ rồi, thì nó có công an, có bên này thì nó cảnh giác thì nó đỡ rồi, hết sợ rồi.
Hiện nay đời sống và sinh hoạt thì chúng tôi là trở lại bình thường, nhờ có trên là trấn áp các tội phạm này, chúng tôi là yên tâm lại trở lại công tác bình thường.
Không im lìm, cửa đóng then cài như sau ngày xảy ra sự việc. Con đường xã hôm nay nhộn nhịp người đi lại.
Những đứa trẻ thì được tự do.
Hôm đầu là cũng sợ, tối là phải có ba mẹ ngủ bên cạnh chứ không sợ lắm.
Bây giờ thì sao rồi nhỉ? Bây giờ thì.
Bây giờ thì cũng đỡ.
Mình đi làm cũng bình thường, bây giờ có công việc như thế này, 2-3 ngày trước cũng sợ nhưng mà mấy ngày nay cũng ổn rồi.
Không sợ hãi, vững tin theo Đảng, tin vào lực lượng công an.
Bà con xã Ea Tiêu lại tất bật ra đồng để gieo trồng cho một mùa vụ mới.
Cuộc sống nơi đây trở lại bình yên như những gì trước đây.